Chính quyền Hàn Quốc mới đây đang tiến hành xem xét các quy định phòng dịch.
Trong đó có việc cho phép người dân bỏ khẩu trang khi ra ngoài trời.
Tuy nhiên, quyết định này vẫn đang được cân nhắc dựa vào tình hình thực tế cuối tháng 5 tại đất nước này.
Cụ thể, ngày 27 tháng 4, Chủ tịch Ủy ban chuyển tiếp chính quyền của Tổng thống đắc cử Hàn Quốc.
Yoon suk yeol cho biết chính phủ mới sẽ quyết định có cho phép người dân bỏ đeo khẩu trang.
Khi ra ngoài trời hay không vào cuối tháng 5 này.
Theo ông Ahn Jong-soo, quyết định trên sẽ phụ thuộc vào tình hình thực tế cuối tháng 5.
Đồng thời cũng lưu ý rằng Hàn Quốc hiện đang ghi nhận số ca nhiễm mới COVID-19.
Theo ngày cao hơn các quốc gia khác.
Phát biểu tại một cuộc họp báo, ông Ahn Jong-soo nói.
Nếu có thể, chúng tôi sẽ cho phép bỏ khẩu trang khi ra ngoài.
Nhưng có thể sẽ bắt buộc phải đeo khẩu trang khi vào trong nhà.
Đồng thời, ông lưu ý thêm rằng.
Quy định đeo khẩu trang trong nhà có thể sẽ tiếp tục được duy trì trong một thời gian.
Không chỉ Hàn Quốc, nhiều nước trên thế giới cũng đã loại bỏ quy định với khẩu trang trong không gian thoáng.
Trong khi đó, một số quốc gia đã xem xét nghiên cứu vấn đề này nhưng thận trọng hơn.
Dựa trên việc theo dõi sát sao quá trình chuyển đổi sang giai đoạn COVID-19 là bệnh đặc hữu trong 6 tháng tới.
Có thể thấy gần đây, Hàn Quốc đã dỡ bỏ tất cả các quy định về giãn cách xã hội do dịch Covid-19.
Ngoại trừ quy định về đeo khẩu trang.
Nếu tình hình thực tế có xu hướng tiến triển tốt vào cuối tháng 5.
Thì quyết định về việc chỉ cần đeo khẩu trang ngoài trời sẽ được thông qua.
Liệu rằng chỉ trong vòng một tháng, Hàn Quốc có thể kiểm soát được số ca nhiễm đang tăng từng ngày?
Để các biện pháp nới lỏng chống dịch được thực hiện hay không.